Xã Thạnh Lợi, huyện Bến Lức, tỉnh Long An. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ ngày 6 tháng 1, ông Lương Văn Mài tổ chức ăn nhậu cùng với 4 người khác.
Gồm Dương Văn Đảo, Dương Văn Toàn, Đoàn Văn Nhớ và Trịnh Phong Vinh.
Cuộc nhậu kéo dài đến khoảng 15 h 30 phút thì mọi người ra về.
Người dân đi ngang qua tròi của ông Mài phát hiện ông Mài tử vong.
Đến gần 17 giờ thì người thân của ông Vinh thông báo ông Vinh cũng thiệt mạng.
Người còn lại có những dấu hiệu bất thường cho nên được người nhà chuyển vào.
Bệnh viện Xuyên Á, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cấp cứu.
Công tác khám nghiệm hiện trường, tử thi của các nạn nhân đang được công an tỉnh Long An.
Tiến hành để làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên.
Cùng tham gia cuộc hỗn chiến để giải quyết mâu thuẫn, một nhóm người trong nhóm khi bỏ chạy, một người ở trong nhóm khi bỏ chạy.
Đã không may bị tai nạn giao thông tử vong và đây là vụ việc vừa xảy ra.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ.
Hai nhóm người gây ra vụ hỗn chiến này.
Đáng chú ý là các đối tượng tham gia đều là các thanh thiếu.
Niên học sinh với tuổi đời còn rất trẻ.
Tất cả số thanh thiếu niên học sinh này mới từ 16 đến 19 tuổi.
Trong đó có nhiều em đang là học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lê Trùng Dương là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Có xảy ra mâu thuẫn từ trước với Châu Thành Đạt là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Lê Duẩn.
Ngày bốn tháng 1, hai người đã lên mạng xã hội Facebook nhắn tin hẹn vào tối cùng ngày.
Sẽ đến khu vực trước cổng trường Huỳnh Thúc Kháng.
Ở phường Khánh Xuân để hỗn chiến giải quyết mâu thuẫn.
Đến 19 h 30 phút cùng ngày, nhóm của Dương khoảng 30 người cầm theo nhiều loại hung khí.
Như dao, gậy gộc, gạch đá đến địa điểm đã hẹn để đánh nhau với nhóm của Đạt.
Dạ, mâu thuẫn là hôm bữa vô E Cao chơi bị bên đám bạn Đạt đập đánh. Dạ.
Qua một thời gian thì bọn em lập một nhóm trên Facebook với mục đích để nhắn tin rủ nhau đi đánh nhau.
Xong rồi tối hôm qua bọn em có 5 người ngồi nhậu hết nửa.
Lít rượu.
Xong rồi bạn Dương gọi ra là bọn em, Phú giật máy nghe điện thoại xong Phú chạy ra đầu tiên, Minh đi theo sau.
Xong em với Phúc, với Bảo, với Kẹp Ba ra.
Xong rồi đi trên đường thì thấy có mấy ông tiếp với lại một ống nhựa, em lụm theo là bảo chạy xe.
Chạy ra tới đó thì thấy bên bạn đông quá.
Với lại rút dao là bọn em bỏ chạy tán loạn, là anh Phú chạy qua đường là bị xe tông.
Hậu quả của cuộc hỗn chiến đã làm Lê Phong Phú 19 tuổi.
Ở nhóm của Đạt bị đuổi đánh, hoảng loạn bỏ chạy ra đường không chú ý.
Nên đã bị xe ô tô đâm trúng tử vong ngay tại chỗ.
Trước hết là cái vai trò của gia đình trong việc quản lý giáo dục con em thì nó cũng chưa thực sự là sâu sát.
Nhiều gia đình cũng mải làm ăn, cuộc sống, do vậy cũng ít cái thời gian để chăm lo, quản lý và giáo dục con cái.
Vấn đề thứ hai, chúng tôi cũng đã kiến nghị ngành giáo dục cần phải tăng cường vai trò của nhà trường.
Trong việc quản lý giáo dục học sinh.
Ngoài cái thời gian mà quản lý giáo dục các em ở trên lớp thì nhà trường cũng cần có cái liên hệ thường xuyên chặt chẽ với gia đình.
Để quản lý giáo dục các em ngoài thời gian lên lớp.
Thực tế thì rất là nhiều các trường hợp các em nói với gia đình là đi học.
Nhưng thực tế thì tụ tập chơi bời ở quán game, quán net, sau đó là dẫn đến mâu thuẫn rồi đánh nhau.
Nó rất là phức tạp.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Vai trò của từng người trong cả hai nhóm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dọa tạt acid để đòi tiền.
Đây là cách thức mà Dương Văn Tuyền, chú tại huyện Tiên Lãng đã dùng để uy hiếp rất nhiều nạn nhân trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã lập tức bắt giữ Dương Văn Tuyền.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Đối tượng đã gọi điện cho anh Nguyễn Thế Trịnh tại xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng.
Và yêu cầu muốn yên ổn thì phải chuyển số tiền 500 triệu, nếu không sẽ bị tạt acid.
Để gây hoang mang lo sợ cho gia đình bị hại, Tuyền đã sử dụng một cốc acid dùng để thông đường ống đặt trước cửa nhà gia đình bị hại.
Khi thực hiện hành vi, có một người dân đi bộ qua, đối tượng đã hất cốc acid vào người dân rồi bỏ chạy.
Sau đó đối tượng có gọi điện cho vợ chồng anh Trịnh để thông báo về việc tạt nhầm acid nhằm gây hoang mang.
Đối tượng còn sử dụng hành vi đe dọa trên với nhiều gia đình trên địa bàn.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, hoàn thiện hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng hiện nay đã xác định và khoanh vùng được nghi phạm gây án và đang khẩn trương điều tra truy bắt.
Vào khoảng 15 h ngày bảy tháng 1 tại phòng.
Giao dịch của ngân hàng Vietcombank ở Đình Vũ Plaza, phường Đông Hải, quận Hải An bất ngờ có đối tượng nam thanh niên.
Xông vào uy hiếp bảo vệ và nhân viên của ngân hàng, yêu cầu cho tiền vào ba lô.
Camera an ninh ghi lại trong khi đối tượng mặc quần áo tối màu, đội mũ, bịt mặt.
Đứng tại quầy giao dịch uy hiếp nhân viên ngân hàng, phía bên ngoài nhiều người sợ hãi đứng nhìn.
Thời gian đối tượng thực hiện cướp diễn ra khoảng 5 phút, sau đó ôm ba lô tiền chạy ra ngoài lấy xe máy để bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an thành phố Hải Phòng đã triển khai lực lượng xuống hiện trường để điều tra làm rõ.
Các lực lượng phối hợp đang triển khai truy bắt nghi phạm.
Được biết, cơ quan chức năng đã tìm thấy chiếc xe máy nghi phạm cướp từ nhân viên bảo vệ của ngân hàng.
Và chiếc xe này bị bỏ lại trên cầu Tân Vũ, Lạch Huyện, Hải Phòng.
Thưa quý vị, dù vẫn còn chưa học xong phổ thông trung học, thế nhưng lợi dụng tình hình dịch bệnh không phải đến trường.
Một nhóm học sinh tại Hà Nội đã ngang nhiên giả mạo cảnh sát hình sự, giàn cảnh gây ra nhiều vụ cướp tiền của người đi đường.
Và ngay sau khi nhận được trình báo của các bị hại, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an quận Cầu Giấy tổ chức lực lượng điều tra truy xét, bắt gọn 9 đối tượng của ổ nhóm cướp tài sản táo tợn này.
Dù mới chỉ 14, 15 tuổi, thế nhưng nhóm thiếu niên này đã nhiều lần giả danh cảnh sát hình sự gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn Hà Nội.
Cuối tháng 12 năm 2021.
Nhóm đối tượng này hẹn nhau đi lang thang trên các tuyến phố.
Nếu phát hiện người không đội mũ bảo hiểm, không có biển kiểm soát xe máy.
Sẽ tổ chức chặn xe, yêu cầu kiểm tra giấy tờ, đe dọa chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân phản kháng, nhóm thiếu niên sẵn sàng dùng vũ lực tấn công cho đến khi lấy được tiền.
Theo đến cầu Nhật Tân thì bọn cháu tạt được đầu và anh ấy dừng xe. Thì bọn cháu có xuống xe và đánh. Bọn cháu đánh vào mặt và đá vào lưng. Lúc xuống xe thì bọn cháu nói với anh ấy là bọn cháu làm ở bên hình sự số 7 Hồ Thiền Quang ạ.
Và bọn cháu có yêu cầu kiểm tra người vào mở cốp xe.
Bọn cháu bắt đầu dọa tiếp là đưa xe về phường thì người con trai đưa cho anh Khiêm 500 nghìn.
Cầm đầu băng nhóm này là một thiếu niên mới chỉ học hết lớp 7.
Nhiều lần xem hình ảnh các tổ cảnh sát hình sự, cảnh sát 141 mặc thường phục trấn áp tội phạm trên mạng xã hội.
Đối tượng này nảy sinh ý định bắt trước và rủ 8 đối tượng còn lại cùng tham gia đóng giả cảnh sát hình sự để cướp tài sản người đi đường.

Cơ quan công an cũng đã thu giữ hai chiếc xe máy là phương tiện thực hiện hành vi phạm tội của ổ nhóm này.
Chỉ trong vòng vài ngày cuối năm 2021.
Nhóm đối tượng này.
Đã liên tiếp gây ra ba vụ cướp tài sản với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 1 triệu đồng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân đi vào buổi đêm gặp những trường hợp như vậy thì chúng ta nên hết sức cảnh giác.
Sau khi các đối tượng xưng danh là cảnh sát hình sự xuống để kiểm tra.
Người dân cần phải kiểm tra cụ thể thẻ ngành, đơn vị công tác và yêu cầu đưa về trụ sở để làm việc.
Không được kiểm tra.
Trực tiếp ngoài đường khi không mặc quần áo quân phục cũng như không có các lực lượng đi cùng.
Trước hành vi đặc biệt nghiêm trọng gây hoang mang cho người dân vào dịp cuối năm của các đối tượng này.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi giả danh cảnh sát hình sự để cướp tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng còn lại.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, hai đối tượng là Trần Thanh Tý và Nguyễn Hoàng Vũ đã trộm cắp số tiền hơn 40 triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 28 tháng 12 năm 2021, Tý và Vũ rủ nhau vào chợ Hộ Phòng thị xã Giá Rai để trộm cắp tài sản.
Khi đi đến một gian hàng thịt heo, Tý và Vũ thấy một tủ gỗ không có người trông coi.
Cho nên đã nhanh chóng lấy trộm và bỏ đi.
Khi đến cầu hộ phòng, các đối tượng cậy tủ phát hiện bên trong có số tiền hơn 40 triệu đồng cho nên đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thị xã Giá Rai đã tiến hành mời Tý và Vũ lên làm việc.
Trước những chứng cứ của cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy tại tỉnh Thanh Hóa, 8 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Vừa bị công an thị xã Nghi Sơn bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng đá cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản có liên quan.
Qua test nhanh, 7 trong số 8 đối tượng đã dương tính với các chất ma túy.
Đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy là Ninh Văn Văn, chú tỉnh Nam Định, đang làm công nhân tại một nhà máy ở khu kinh tế Nghi Sơn.
Đối tượng đã rủ Nguyễn Xuân Biên, Nguyễn Đức Nông chung tiền đi mua ma túy đá về và thuê phòng hát để cùng nhau tổ chức sử dụng.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện triệt phá.
Trước đó vào lúc 14 h chiều ngày 7 tháng 1, đội cảnh sát hình sự, đội cảnh sát trật tự, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã phát hiện bắt quả tang Lê Văn Bách.
Cùng với nhiều người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên phần đất của Bách tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm. Tại đây, tổ công tác đã tạm giữ 15 người tham gia cùng hai con gà đá.
Cặp cửa sắt, 8 cuộn băng keo đã qua sử dụng, một cân loại 5 kg, 9 xe mô tô và hơn 120 triệu đồng qua kiểm tra trên người của các đối tượng.
Hiện lực lượng đang tiếp tục làm việc để làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Mời quý vị cùng đến với các số liệu vừa được cập nhật liên quan đến dịch bệnh trong nước.
Theo Bộ Y tế, cho đến nay đã có gần 1 triệu 480.000 liều. Cho đến nay đã có 1 triệu 480.000 triệu 80.000 ca COVID-19 ở Việt Nam khỏi bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì đã có 6 trên 11 ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron xuất viện.
Những bệnh nhân đều không có triệu chứng hoặc là triệu chứng rất nhẹ.
Số còn lại đang điều trị tại bệnh viện giã chiến số 12.
kể từ đầu dịch cho đến nay việt nam có một triệu tám trăm năm mươi chín tám trăm bốn mươi một ca mắc covid mười chín

Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 158 triệu liều.
Trong đó là tiêm mũi 1 là hơn 78 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 70 triệu liều và tiêm mũi 3.
Liều tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 9 triệu liều.
Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành văn bản số 45 UBND KGVX.
Về việc quản lý bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố. Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị khẩn trương rà soát, lập danh sách, thống kê, quản lý chặt người thuộc.
chủ tịch ubnd tp hà nội chu ngọc anh vừa ký ban hành văn bản số bốn mươi năm ubnd kgvx
Chẽ hiệu quả của cán bộ y tế và theo hướng dẫn của Bộ Y tế nhằm giảm tới mức thấp nhất.
Tỷ lệ bệnh chuyển nặng, tỷ lệ tử vong do covid mười chín.
Ban chỉ đạo ubnd các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn tổ chức ra soát.
Lập danh sách, thống kê, quản lý chặt chẽ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao, tình trạng bệnh lý nền đang được điều trị.
Tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ của người thuộc nhóm nguy cơ cao và gia đình.
Các địa phương thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động, đảm bảo không để sót một ai.
Thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm vaccine đầy đủ.